hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tố bị can Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch FLC và 49 bị can khác về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thao túng thị trường chứng khoán, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cố ý không công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Theo cáo buộc, với mục đích chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư để sử dụng vào mục đích riêng của mình.
Bị can Trịnh Văn Quyết đã sử dụng công ty Faros làm công cụ chỉ đạo các bị can khác thực hiện hành vi gian dối.
Tăng khối vốn góp chủ sở hữu tại công ty này từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng.
Sau đó hoàn thiện các thủ tục để niêm yết cổ phiếu tương ứng với giá trị vốn góp khống của công ty Faros trên sàn chứng khoán.
Sử dụng sàn HOSE làm công cụ, phương tiện bán cổ phiếu, chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Để chiếm đoạt được tiền, cựu chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết giao cấp dưới và Trịnh Thị Minh Huế.
Em gái ông Quyết trực tiếp chỉ đạo, điều hành toàn bộ hoạt động để hợp thức hồ sơ nâng vốn khống.
Trực tiếp nhờ một số cá nhân đứng tên là cổ đông nhận chuyển nhượng cổ phần của công ty Faros.
Các bị can thuộc công ty Faros, công ty kiểm toán, người thân quen của Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế.
Đã thực hiện chỉ đạo của Doãn Văn Phương và Trịnh Thị Minh Huế ký hợp thức các thủ tục nâng khống vốn góp.
Và hợp thức sử dụng vốn góp khống, ghi nhận thông tin gian dối này vào báo cáo tài chính kiểm toán.
Bản cáo bạch để hoàn thiện hồ sơ niêm yết cổ phiếu Ros trên sàn chứng khoán.
Các bị can thuộc vụ giám sát công ty đại chúng Ủy ban Chứng khoán Nhà nước VSG và sàn HOSE.
Đã sử dụng những thông tin gian dối trên báo cáo tài chính kiểm toán và hồ sơ tài liệu của công ty Faros cung cấp.
Để chấp thuận công ty đại chúng đăng ký chứng khoán và niêm yết 430 triệu cổ phiếu ROS trên sàn HOSE.
Với động cơ, mục đích, thủ đoạn nêu trên, Trịnh Văn Quyết đã sử dụng sàn HOSE làm phương tiện.
Để bán hơn 391 triệu cổ phiếu hình thành từ vốn góp nâng khống cho 30.403 nhà đầu tư trên sàn chứng khoán.
Chiếm đoạt 3.621 tỷ đồng.
Cũng theo cáo trạng, để xảy ra hậu quả trên có sự tham gia giúp sức tích cực của các bị can trong vụ án.
Vào quá trình nâng khống vốn góp, ủy thác đầu tư, nhận ủy thác đầu tư, hợp thức dòng tiền từ vốn góp khống.
Xác định vốn góp khống, chấp thuận niêm yết cổ phiếu để tạo điều kiện giúp ông Trịnh Văn Quyết bán cổ phiếu được hình thành.
Từ vốn góp chủ sở hữu khống, chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư trên sản chứng khoán.
Trong vụ án này, một số bị can là người thân, quen, nhân viên thuộc tập đoàn FLC, công ty con.
Công ty liên kết của tập đoàn FLC biết rõ không có tiền góp vốn.
Nhưng vẫn ký các thủ tục như nghị quyết tăng vốn, ủy thác đầu tư, chứng từ chuyển tiền.
Hợp đồng chuyển nhượng, nhận chuyển nhượng cổ phần, hợp đồng ủy thác đầu tư.
Từ đó giúp ông Trịnh Văn Quyết, bà Trịnh Thị Minh Huế và các bị can hợp thức việc góp vốn.
Sử dụng vốn góp, tạo dòng tiền để ghi nhận tăng vốn góp chủ sở hữu trái pháp luật.
Giúp ông Trịnh Văn Quyết chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Các bị can thuộc sàn HOSE gồm Trần Đắc Sinh, Lê Hải Trà, Trần Tuấn Vũ và Lê Thị Tuyết Hằng.
Là những người có chức vụ quyền hạn, biết rõ chưa đủ cơ sở xác định số vốn thử góp của công ty Faros.
Là 4.300 tỷ đồng theo các báo cáo tài chính kiểm toán và công văn số 4298 ngày 1 tháng 7 năm 2016.
Của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Tuy nhiên, do bị can Trần Đắc Sinh, cựu chủ tịch hội đồng quản trị có quan hệ với Trịnh Văn Quyết.
Nhận lời làm nhanh hồ sơ niêm yết của công ty Faros nên đã đồng ý niêm yết 430 triệu cổ phiếu Ros.
Trên sàn HOSE trái pháp luật, gây thiệt hại cho 30.403 nhà đầu tư 3.621 tỷ.
Cáo trạng đánh giá.
Hành vi phạm tội của các bị can là rất nghiêm trọng.
Các bị can biết rõ là không có tiền góp vốn, các cá nhân không nhận tiền vay của công ty Faros.
Nhưng đã cùng nhau dùng thủ đoạn gian dối thực hiện các hành vi để nâng khống vốn điều lệ công ty Faros.
Sau đó phát hành cổ phiếu, đăng ký niêm yết số cổ phiếu này trên sàn HOSE.
Lừa dối các nhà đầu tư lầm tưởng là cổ phiếu có giá trị thật.
Ngày 9 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng vụ án thao túng chứng khoán.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan cựu chủ tịch tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết.
Trong 50 người bị truy tố có 4 cựu lãnh đạo của Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm.
Trong đó có ông Trần Đắc Sinh, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Và ông Lê Hải Trà, cựu tổng giám đốc, cựu ủy viên hội đồng quản trị.
Theo cáo buộc, ông Trần Đắc Sinh nhiều lần trực tiếp chỉ đạo cấp dưới là Lê Hải Trà.
Tạo điều kiện sớm niêm yết cổ phiếu cho Faros do có mối quan hệ thân quen với Trịnh Văn Quyết.
Ở vị trí của mình, ông Lê Hải Trà bị cáo buộc biết rõ báo cáo kiểm toán về tài chính của Faros có vi phạm.
Bởi chưa có căn cứ xác định số vốn thực góp.
Nhưng ông Trà cũng có mối quan hệ quen biết Trịnh Văn Quyết từ trước để gây sức ép cho cấp dưới.
Đề xuất chấp nhận hồ sơ niêm yết của Faros trong khi chưa đủ cơ sở xác định vốn góp.
Viện kiểm sát cáo buộc sai phạm của ông Sinh và ông Trà dẫn đến hậu quả.
Trịnh Văn Quyết được niêm yết 430 triệu cổ phiếu hình thành từ vốn góp khống trên sàn chứng khoán.
Thực hiện việc lừa đảo chiếm đoạt hơn 3.600 tỷ đồng của nhà đầu tư.
Sau khi Roche thực hiện niêm yết hồi tháng 8 năm 2016, cổ phiếu này liên tục tăng giá.
Có lúc lên trên 200.000 đồng cổ phiếu.
Qua đó đưa ông Quyết trở thành người giàu nhất trên thị trường chứng khoán, vượt qua cả tỷ phú Phạm Nhật Vượng.
Không chỉ virus.
Nhóm cổ phiếu họ FLC như FLC, GAB, ART, AMD, HAI, KLF cũng biến động rất khó lường.
Và sau đó xuất hiện hiện tượng các nhóm họ cổ phiếu biến động mạnh trên thị trường chứng khoán như nhóm Louis, nhóm Chí Việt.
Cho đến thời điểm hiện tại, giới đầu tư đã biết tại sao lại có hiện tượng con voi chui qua lỗ kim.
Với vụ thao túng chứng khoán Trịnh Văn Quyết và nhóm cổ phiếu FLC.
Đây là vụ đáng chú ý hàng đầu trong lịch sử thị trường chứng khoán.
Xét về cả quy mô, sự lộ liễu và thách thức dư luận bởi sự lặp đi lặp lại.
Đỉnh điểm là vụ bán chui 74,8 triệu cổ phiếu FLC của ông Trịnh Văn Quyết ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Nhiều đợt bán tháo sau đó với dư bán sàn vài nghìn tỷ đồng và nhóm cổ phiếu FLC khiến cổ đông mất nghìn tỷ đồng.
Kết quả điều tra vụ ông Quyết thao túng thị trường chứng khoán đã chỉ ra chuyện con voi chui lọt lỗ kim.
Và việc lãnh đạo HOSE biết sai vẫn làm giúp Trịnh Văn Quyết chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Mặc dù được kỳ vọng rất lớn, nhưng ông Lê Hải Trà chỉ ở vị trí tổng giám đốc HOSE được một thời gian ngắn đã bị kỷ luật.
Đầu tháng 2 năm 2021, ông Lê Hải Trà, thành viên phụ trách Hội đồng Quản trị HOSE, đã được bổ nhiệm vào vị trí tổng giám đốc.
Quyết định được ký bởi Thứ trưởng Tài chính Huỳnh Quang Hải và có hiệu lực từ 26 tháng 2 năm 2021.
HOSE là sàn chứng khoán lớn nhất Việt Nam với quy mô vốn hóa hiện khoảng 200 tỷ đô.
ông lê hải trà sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn có bằng thạc sinh
Có bằng thạc sĩ quản lý công, chuyên ngành lãi kép lãnh đạo và phân tích thị trường tài chính từ Đại học Harvard Kennedy.
Ông Trà nhận học bổng Hubert S. Humphrey danh tiếng của Bộ Ngoại giao Mỹ cho chương trình tu nghiệp về quản lý chiến lược và tài chính tại Đại học Boston năm 2000.
Sau một thời gian làm việc tại một công ty kiểm toán nước ngoài, ông Trà về nước và làm việc tại Vụ Phát triển Thị trường năm 1994.
Tham gia tổ công tác biệt phái và đóng góp nhất định vào quá trình chuẩn bị ra đời của HOSE.
Năm 2006, ông Trà nắm giữ.
Chức vụ Phó Giám đốc Trung tâm Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm, tiền thân của HOSE, sau đó làm Ủy viên Thường trực Hội đồng Quản trị.
Ông Trà từng được giao phụ trách ban điều hành HOSE vào năm 2016 và sau đó chuyển sang phụ trách hội đồng quản trị từ tháng 7 năm 2019.
Sau khi ông Trần Văn Dũng rời ghế chủ tịch sở để chuyển sang cương vị chủ tịch Ủy ban chứng.
Trước khi ông Trà được bổ nhiệm vào vị trí tổng giám đốc tháng 2 năm 2021.
HOSE để chống vị trí này.
Trong một thời gian dài và cũng đúng thời điểm sàn HOSE rơi vào tình trạng nghẽn giao dịch.
Gây bức xúc cho các nhà đầu tư hồi cuối năm 2020, đầu 2021.
Ông Trà được xem là làn gió mới, là hạt giống cho lãnh đạo cấp cao của ngành chứng khoán.
Trước hết, kỳ vọng được đặt ra là giải quyết vấn đề tắc nghẽn lên đỉnh điểm vào đầu năm 2025.
Sau khi nâng lô giao dịch tối thiểu từ 10 lên 100.
Ông Lê Hải Trà từng đề xuất nâng lên 1.000 chứng khoán để giảm 40.
Tổng số lượng lệnh giao dịch, đồng thời gián tiếp thúc đẩy phát triển các quỹ đầu tư.
Thúc đẩy ngành quản lý quỹ.
Ở thời điểm hai vụ Trịnh Văn Quyết và Đỗ Thành Nhân, nhóm Louis bắt đầu bị phanh phui.
Ông Lê Hải Trà đã phát biểu với báo giới rằng hành vi thao túng cổ phiếu.
Luôn là nguy cơ tiềm ẩn tại bất kỳ thị trường chứng khoán nào trên thế giới.
Dưới quyền ông Lê Hải Trà, trong năm 2021, HOSE chi gần 500 tỷ để giám sát thị trường chứng khoán.
Chi phí giám sát thị trường có tỷ trọng lớn nhất trong cơ cấu chi phí, chiếm tới gần 71.
Chiều 18 tháng 5 năm 2022, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định khai trừ ra khỏi Đảng ông Lê Hải Trà.
Bí thư Đảng ủy, Tổng Giám đốc HOSE và một số cá nhân khác thuộc Đảng ủy, cơ quan Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra giám sát để một số tổ chức cá nhân thuộc ủy ban có nhiều vi phạm, khuyết điểm.
Trong việc tham mưu xây dựng thể chế, chính sách và thực hiện công tác quản lý nhà nước về hoạt động chứng khoán.
Và thị trường chứng khoán để một số tổ chức cá nhân vi phạm pháp luật, thao túng thị trường, thu lợi bất chính.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Liên quan đến vụ việc trên, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật gửi đến quý vị những thông tin mới nhất.